Vì vậy khi tham gia các hoạt động ngoài trời trong ngày hôm nay, quý vị cần chú ý tránh khoảng thời gian nắng mạnh. Cùng với đó, hãy uống thật nhiều nước và bổ sung đầy đủ vitamin cần thiết cho cơ thể để đảm bảo sức khỏe của mình.
Vâng, đó là một số lưu ý về tình hình thời tiết ngày hôm nay.
Bằng nhiệt độ chi tiết cho từng vùng chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị sau ít phút tới.
Còn bây giờ chương trình sẽ được bắt đầu với phần tin tức vừa được cập nhật.
Ngày mười tháng 5, Ban Quản lý các khu công nghiệp tỉnh Bắc Giang phối hợp với Sở Y tế Công an tỉnh.
Thành lập 5 chốt kiểm tra liên ngành để kiểm tra, hướng dẫn các tổ doanh nghiệp.
Trong khu công nghiệp thực hiện quy chế phòng chống dịch covid mười chín.
Toàn tỉnh Bắc Giang hiện có 6 khu công nghiệp, trong đó có 5 khu công nghiệp đang hoạt động.
Thời điểm này trong các khu công nghiệp có gần 380 doanh nghiệp hoạt động với tổng số gần 170.000 công nhân.
Công nhân của các doanh nghiệp chủ yếu ở trọ chung với các khu dân cư.
Trước tình hình dịch covid mười chín đang diễn biến phức tạp, có nhiều ca f là công nhân trong khu công nghiệp Vân Trung.
Các tổ công tác liên ngành tỉnh Bắc Giang đang tập trung cao kiểm tra, hướng dẫn tất cả các doanh nghiệp.
Trong các khu công nghiệp thực hiện nghiêm quy chế phòng chống dịch.
Trong ngày mùng 10 và ngày 11 tháng 5, các doanh nghiệp đã rà soát cho hơn 10.000 công nhân thường xuyên di chuyển.
Trên các tuyến đường từ tỉnh Lạng Sơn đi qua địa bàn huyện Lạng Giang về khu công nghiệp Vân Trung.
Và tuyến đi từ huyện Lục Ngạn qua huyện Lục Nam về khu công nghiệp Vân Trung nghỉ làm việc.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh khi số lượng ca mắc tăng lên rất nhanh trong những ngày gần đây.
Ngành y tế đã kích hoạt khả năng ứng phó.
Toàn diện với dịch bệnh, ngoài những biện pháp khoanh vùng cách ly, xét nghiệm truy bệnh, các kịch bản điều trị cũng như các hàng rào giám sát cộng đồng.
Cũng đã được kích hoạt đảm bảo kiểm soát chủ động dịch covid mười chín.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Những nhà thuốc như thế này trên địa bàn thành phố Đà Nẵng là một trong những kênh giám sát để phát hiện bệnh trong cộng đồng.
Người dân khi đến mua thuốc mà có những triệu chứng liên quan đến Covid 19.
Thì ngay lập tức sẽ được khuyến cáo và hướng dẫn đến.
Các cơ sở y tế sàng lọc.
Cách làm này cùng với công tác xét nghiệm sàng lọc trong cộng đồng sẽ khiến năng lực truy bệnh ở Đà Nẵng tăng lên.
Hệ thống y tế Đà Nẵng cũng đã sẵn sàng cơ sở vật chất cho công tác tiếp nhận điều trị bệnh nhân Covid-19.
Cùng với các bệnh viện chuyên biệt điều trị đã được chỉ định.
Các bệnh viện còn lại tổ chức phân luồng, sàng lọc nghiêm ngặt.
Từ đó bệnh nhân mắc Covid-19 được phát hiện và chuyển ngay đến các bệnh viện chuyên biệt.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hệ thống y tế.
Đối với những bệnh nhân nhập viện để điều trị hay là bệnh nhân vào khám.
Mà có những yếu tố mà cần phải.
Sàng lọc thì các bác sĩ trong này sẽ sàng lọc thêm một lần nữa.
Trước khi quyết định có cho bệnh nhân vào hay không.
Hoặc là những cái bệnh nhân mà nhập viện nội trú thì chúng ta bắt buộc phải kiểm tra.
Và làm xét nghiệm Covid trước khi cho bệnh nhân vào.
Hiện Đà Nẵng đã có sẵn phương án điều trị bệnh nhân Covid 19 ở ba mức độ.
Gồm điều trị dưới 120 ca, mức dưới 500 ca và mức dưới 1.000 ca.
Do đó mà với diễn biến tình hình hiện nay thì ngành y tế Đà Nẵng vẫn kiểm soát tình hình.
và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hệ thống y tế

Trong giai đoạn này thì cái số lượng ca mắc đang tăng lên rất là nhanh.
Tuy nhiên, với kinh nghiệm từ hai đợt phòng dịch trước thì tôi tin rằng.
Sở Y tế Đà Nẵng cùng với các cơ quan y tế ở trên địa bàn Đà Nẵng.
Sẽ nhanh chóng khoanh vùng, truy vết và cách ly những cái F1, F0.
Và chúng ta sẽ sớm kiểm soát được tình hình.
Theo Sở Y tế Đà Nẵng, công tác điều trị bệnh nhân Covid hiện vẫn chủ động.
Khi mà năng lực điều trị của hai bệnh viện chuyên biệt.
Là Bệnh viện Phổi Đà Nẵng và Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang.
Vẫn đang rất đảm bảo.
Trong khi đó, Đà Nẵng hiện đã thiết lập 18 điểm cách ly y tế.
Với quy mô 4.000 giường và hiện chỉ mới có 687 người đang cách ly.
Năng lực xét nghiệm của Đà Nẵng cũng khá cao.
Khi mỗi ngày có thể đảm bảo hơn 6.000 mẫu.
Với các số liệu này, mới đây lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng khẳng định.
Công tác phòng chống dịch trên địa bàn đang đúng hướng và rất chủ động.
Thưa quý vị, ngày 11 tháng 5, tại địa chỉ số 21 Trần Quốc Toản.
Công an quận Hải Châu thành phố Đà Nẵng đã tiến hành kiểm tra và phát hiện.
Trụ sở văn phòng đại diện tại Đà Nẵng của công ty cổ phần tập đoàn Liên kết Việt Nam.
Đang tụ tập hơn 100 người, vi phạm nghiêm trong các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm kiểm tra, công an quận Hải Châu phát hiện văn phòng của công ty trên.

công an quận hải châu có hơn một trăm linh người là nhân viên công ty khách hàng
Nhà phân phối của công ty đang hoạt động nhưng không giữ khoảng cách an toàn.
Trong phòng ngừa dịch covid mười chín.
Được biết, văn phòng đại diện này đang hoạt động một thời gian trên địa bàn.
Quận Hải Châu do bà Vũ Thanh Huyền là người đứng đầu.
Mặc dù Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã có văn bản tạm dừng các hoạt động.
Tụ tập quá 30 người, nhưng công ty này vẫn cho nhân viên và khách hàng của mình.
Đến trụ sở với số lượng lên đến hơn 100 người, vi phạm nghiêm trọng quy định.
Phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Hiện công an quận Hải Châu đã tiến hành lập biên bản xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với văn phòng đại diện của công ty cổ phần tập đoàn Liên kết Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu văn phòng đại diện trên phải giải tán, không tụ tập đông người.
Thực hiện nghiêm khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc 33 thanh niên tụ tập hát karaoke.
Và có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thôn Châu Cầu, xã Châu Phong, huyện.
Vào chiều ngày 11 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quế Võ.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hoàng Thị Tuyết sinh năm 1986.
Chú thệ xã Châu Phong, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đồng thời khởi tố bị can đối với Vũ Ngọc Dũng và Đào Văn Huy.
Cùng sinh năm 1990, trú tại huyện Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ngoài ra, công an huyện Quế Võ cũng ra quyết định xử phạt hành chính 27 đối tượng.
Có hành vi sử dụng và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Xử phạt 33 đối tượng vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Trước đó vào dạng sáng ngày 7 tháng 5, kiểm tra quán karaoke Bảo Anh.
Có địa chỉ tại xã Châu Phong, huyện Quế Võ do Nguyễn Văn Huyên, 37 tuổi.
Địa chỉ tại thôn Châu Cầu, xã Châu Phong làm chủ.
Lực lượng công an bắt quả tang 33 thanh niên đang tụ tập hát.
Và có biểu hiện tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy tại 4 phòng hát.
Tại hiện trường thu giữ chất bột màu trắng trên đĩa xứ.
Nghi là ma túy tổng hợp và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện 18 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Thuê phòng nghỉ dưỡng để tụ tập sử dụng ma túy.
Chín đối tượng nam nữ đã bị lực lượng điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Các đối tượng gồm 4 nam, 5 nữ.
Sinh năm từ 1997 đến 1998.
Trú tại thành phố Vinh, thị xã Cửa Lò và huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Tại hiện trường, tổ công tác phát hiện thu giữ 4 gói chất bột màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp ketamin và một số sử dụng dụng cụ sử dụng ma túy.
Kết quả xét nghiệm cả 9 đối tượng đều dương tính với ma túy.
Trong 9 đối tượng này có đối tượng tên Phạm Thị Quỳnh Hương.
Sinh năm 1997, bán ma túy cho Phan Minh Cường.
Để tổ chức cho các đối tượng còn lại cùng sử dụng.
thưa quý vị vào tháng chín năm hai nghìn hai mươi ba
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 38 CT TTG.
Về việc tiếp tục tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Đối với các hoạt động thăm dò, khai thác, chế biến, sử dụng và xuất khẩu khoáng sản.
Tuy nhiên, thời gian qua tình trạng khai thác khoáng sản trái phép.
Tại nhiều địa phương vẫn diễn ra một cách công khai.
Trong khi chính quyền địa phương lại lơ là, thiếu kiểm soát.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại xã Yên Lãng, huyện Thanh Sơn.
Tỉnh Phú Thọ.
Đây là mỏ đá xóm pheo do công ty cổ phần thi công cơ giới Chiến Thắng làm chủ đầu tư.
Mỏ đá này chưa được Ủy ban nhân dân tỉnh cấp phép khai thác.
Tuy nhiên tại hiện trường, hàng loạt máy móc vẫn đang hoạt động hết công suất.
Núi đá bị các máy xúc đào bới nham nhở.
Ô tô chở đá liên tục ra vào mỏ đá.
Bây giờ là cứ lấy ra.
Bán thôi, bán dần.
Nó lấy dần thì vâng, ai mua thì vẫn cứ bán.
Còn họ thì toàn thấy xe ở đâu đi lên thôi. Xe.
To lắm.
Chở nhiều là.
chở nhiều là tháng trước
Làm việc với Ủy ban Nhân dân xã Yên Lãng, huyện Thanh Sơn.
Ông Đinh Tuấn Minh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã khẳng định.
Công ty cổ phần cơ giới Chiến Thắng.
Chưa được cấp phép khai thác đá.
Và công ty này đang có hoạt động dọn dẹp mặt bằng.
Và đường đi vào khu mỏ.
Có sự giám sát của Ủy ban nhân dân xã tại hiện trường.
Khi mà dọn dẹp mặt bằng đấy thì có thông báo với cả Ủy ban nhân dân xã không ạ? Có.
có có thông báo
Cái xã, Ủy ban nhân dân xã Yên Lãng thì có cái hình thức nào?
Để giám sát cái việc mà dọn dẹp mặt bằng của công ty cổ phần cơ giới Chiến Thắng không?
Ủy ban xã có một cái buổi làm việc với công ty yêu cầu.
Thứ nhất là yêu cầu cung cấp lại những cái văn bản giấy tờ.
Đồng thời để chuẩn bị cho cái việc khai thác. Đấy, có.
Có giám sát cái việc.
Nghĩa là giám sát chỉ thông qua việc công ty cung cấp các văn bản thôi.
Còn giám sát tại khu vực mỏ thì có không ạ? Khi mà.
Đơn vị khai thác họ đang thực hiện cái hoạt động.
Dọn dẹp mặt bằng đấy.
Thì có cán bộ của xã hay là ủy ban nhân dân xã có giám sát gì ở khu vực mỏ?
Có giám sát, có cán bộ giám sát.
Tuy nhiên, nhìn những hoạt động này thì không hiểu chính quyền địa phương đang giám sát mỏ ở đâu, khi nào.
Thậm chí nhân viên mỏ đá cũng khẳng định mua số lượng nào cũng có thể đáp ứng, thậm chí có khuyến mãi nếu lấy số lượng lớn.
Dư luận đặt ra câu hỏi, tại sao doanh nghiệp này lại ngang nhiên vi phạm như vậy?
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục phản ánh vụ việc này trong các phóng sự tiếp theo.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Ngay bây giờ sẽ là tiểu mục điểm báo. Xin mời biên tập viên Minh Hương.
Vâng ạ, xin cảm ơn chị Trang. Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết trong mục điểm báo sáng nay.

Lao động số ra sáng hôm nay đã đăng tải một bài viết như sau.
Đó chính là ngày bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2021-2026 đang đến rất gần.
Cũng giống như khi Đảng ta tổ chức Đại hội 13, những ngày này các thế lực thù địch phản động.
Càng điên cuồng gia tăng các chiêu trò hòng chống phá cuộc bầu cử của chúng ta.
Và theo thông tin trên một số trang tiếng Việt như BBC, VOA hay RFI đề cập việc.
Gần đây, cơ quan an ninh điều tra đã khởi tố bắt tạm giam một số đối tượng.
Để phục vụ công tác điều tra làm rõ về những hành vi vi phạm pháp luật.
Họ cho rằng việc khởi tố bắt bớ là cách để chính quyền Việt Nam.
Loại bỏ các ứng cử viên độc lập trong cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội lần này.
Khẳng định những giọng điệu trên đều là suy diễn, xuyên tạc vô căn cứ nhằm mưu đồ đen tối.
Bởi chúng ta đang chuẩn bị bầu cử dân chủ khách quan và đúng luật.
Càng đến ngày bầu cử, các thế lực thù địch càng điên cuồng chống phá.
Hơn lúc nào hết, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta.
Phải tỉnh táo nhận diện, chủ động và kiên quyết đấu tranh làm thất bại.
Mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Phản động, phần tử cơ hội chính trị.
Và đây là việc làm rất quan trọng để bảo đảm cho cuộc bầu cử của chúng ta thành công tốt đẹp.
Còn trên báo Công an Nhân dân online số ra sáng hôm nay.
Cũng đăng tải về một bài viết của bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
2021-2026 là.
Một sự kiện chính trị có ý nghĩa quan trọng là đợt vận động.
Và sinh hoạt dân chủ sâu rộng trong mọi tầng lớp nhân dân.
Chính vì vậy, lực lượng công an có nhiệm vụ bảo vệ tuyệt đối an ninh, an toàn cho sự kiện này.
Bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn bầu cử.
Củng cố vững chắc môi trường an ninh an toàn lành mạnh.
Tạo điều kiện thuận lợi nhất để phục vụ tổ chức thành công cuộc bầu cử.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Là nhiệm vụ chính trị trọng tâm xuyên suốt của lực lượng công an nhân dân.
Từ cuối năm 2020 đến khi kết thúc cuộc bầu cử.
Và lực lượng công an nhân dân đã chủ động nắm chắc tình hình an ninh.
Các hoạt động chống phá cuộc bầu cử của các thế lực thù địch, phản động, phần tử xấu.
Đã có hàng trăm báo cáo tham mưu với Đảng, Nhà nước, Hội đồng bầu cử quốc gia.
Ủy ban bầu cử các cấp những chủ trương, quyết sách về bảo vệ an ninh, lợi ích quốc gia.
Chỉ đạo xử lý giải quyết có hiệu quả các vấn đề liên quan đến quá trình lựa chọn.
Giới thiệu nhân sự ứng cử hay công tác bầu cử.
Còn trên báo Lao động ngày hôm nay đã đăng tải bài viết là hiện nay thì Việt Nam của chúng ta.
Đã sắp hoàn thành việc triển khai tiêm những liều vaccine được phân bổ từ COVAX, đạt tỷ lệ là 97.
Tuy nhiên, gần 900.000 người được tiêm vaccine COVID-19 là một con số rất ít ỏi.
Nếu như chúng ta muốn đạt được tỷ lệ miễn dịch cộng đồng nhờ tiêm phòng vaccine.
Theo thông tin, hiện nay nguồn vaccine COVID-19 trên thế giới đang rất khan hiếm.
Nguy cơ chúng ta không có vaccine.
Để tiêm phòng là rất cao.
Liệu Việt Nam có được chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine mới nhất?
Và theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Hiện Bộ Y tế đang rất tích cực bằng mọi cách để có vaccine sớm nhất.
Và dự kiến cuối năm 2021, chúng ta sẽ có thêm một lượng vaccine nhất định.
Và nếu tiêm hết cũng chưa đủ để miễn dịch cộng đồng.
Vì vậy, ít nhất từ nay đến cuối năm 2021.
Việt Nam vẫn phải thực hiện các biện pháp phòng chống dịch giống như khi chưa có vaccine.
Thưa quý vị, khi số ca mắc COVID-19 trong cộng đồng ngày càng tăng.
Nhiều ổ dịch đã lây lan một cách phức tạp.
Trong đó có Hà Nội, nhiều ý kiến đề xuất nên thực hiện giãn cách xã hội.
Tuy nhiên thì quan điểm của chính phủ là khoanh vùng nhanh nhất, gọn nhất có thể.
Vừa phòng chống dịch vừa thực hiện mục tiêu kép để phát triển kinh tế và xã hội.
Và nội dung này được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay.
Theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, quan điểm xuyên suốt của Ban chỉ đạo từ trước đến nay.
Là khoanh vùng nhanh nhất và gọn nhất có thể.
Trường hợp khoanh vùng nhanh nhất nhưng chưa đủ chứng cứ để khoanh gọn.
Thì tạm thời khoanh rộng hơn.
Nhưng chúng ta phải khẩn cấp xác định những yếu tố dịch tễ.
Để nếu có thể thì thu hẹp phạm vi khoanh vùng.
Chính phủ kêu gọi người dân nhận thức được ý thức, trách nhiệm.
Và trước hết là chính mình, người thân, rồi đến cộng đồng, đất nước.
Thực hiện đầy đủ nghiêm túc tất cả các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt là Việt Nam như cánh đồng trũng, bên ngoài sóng to gió lớn.
Chúng ta phải bao đê cho chặt, kiểm soát chặt chẽ người xuất nhập cảnh. Quý vị vừa theo dõi mục điểm báo và ngay sau đây mời quý vị tiếp tục đón xem các chương trình khác trong mục Sáng Phương Nam. Xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương.
Ơn quý vị đã dành khung giờ này đồng hành cùng Sáng Phương Nam. Chiều tối qua ngày 11 tháng 5, một vụ tông xe liên hoàn đã xảy ra trên quốc lộ 22.
Đoạn qua địa bàn huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến nhiều phương tiện hư hỏng, giao thông ùn tắc kéo dài.
Lực lượng chức năng cũng đã phải kiểm tra nồng độ cồn.
Của các tài xế liên quan trong vụ tai nạn này.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 16 giờ chiều, các phương tiện đang dừng chờ đèn đỏ.
Trên quốc lộ 22 đoạn qua ngã tư Trung Chánh, huyện Hóc Môn.
Hướng từ huyện Củ Chi đi quận 12.
Lúc này khi đèn vừa chuyển qua xanh, các phương tiện bắt đầu di chuyển.
Thì xe tải loại 7,2 tấn lưu thông cùng chiều phía sau bất ngờ lao đến.
Tông đẩy dồn các phương tiện về phía trước.
Vụ tai nạn khiến 5 xe các loại gồm hai xe tải, một ô tô 7 chỗ, một.
Taxi, một xe container bị hư hỏng.
Trong đó chiếc ô tô 7 chỗ và chiếc taxi hư hỏng nặng.
Kẹp giữa các phương tiện kích thước lớn.
May mắn vụ tai nạn không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, ảnh hưởng từ các vụ tông xe liên hoàn này khiến giao thông ùn tắc.
Kéo dài hơn 2 km trên quốc lộ 22 hướng đi quốc lộ 1.
Lực lượng chức năng phải rất vất vả để điều tiết phân luồng giao thông tại đây.
Liên quan đến vụ cháy khiến 8 người thiệt mạng xảy ra tại quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan chức năng đã nhận định nguyên nhân và tiến hành các bước điều tra ban đầu.
Những vấn đề xoay quanh vụ việc được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Công an thành phố thông tin tại buổi họp báo về tình hình kinh tế xã hội tháng 4.
Tại buổi họp báo, Công an tp Hcm cho biết sau khi xảy ra vụ cháy làm 8 người chết.
Cơ quan chức năng đã thành lập nhiều tổ công tác đi kiểm tra.
Các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố vẫn khẩn trương tiến hành điều tra vụ việc.
Công an thành phố đã tổ chức khám nghiệm hiện trường và thực hiện các bước điều tra xác minh ban đầu.
Hiện nay công an thành phố cũng đang phối hợp với cục.
Kỹ thuật hình sự của Bộ Công an để giám định các cái vật chứng có liên quan.
Và cái vụ việc này thì hiện nay do văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra của công an thành phố thụ lý.
Cho nên cái việc khởi tố hay không thì phải chờ qua cái giai đoạn.
Từng bước của giai đoạn của cái quá trình điều tra thì mới xác định được và xác định là có khởi tố hay không. Chủ tịch.

Nguy cơ cháy nổ từ các cơ sở sản xuất tiểu thủ công nghiệp.
Xen cài trong các khu dân cư rất nguy hiểm.
Từ vụ việc thương tâm ở quận 11.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố đề nghị xây dựng đề án tổ chức lại các cơ sở dạng này.
Để giảm thiểu những vụ tương tự.

cái mật độ rất là cao

Là mất á. Có 40 mét vuông thôi mà.
Mét vuông mà phải vì con đường mưu sinh người ta.
Người ta phải sử dụng cái mặt bằng đó.
Vừa ở để vừa sản xuất mà nó xảy ra một tình trạng gì đó.
Thì cả một cái khu vực đó phải chịu, gánh chịu.
Với lại cái hóa chất nữa.
Hôm trước cái đề án hóa chất của cái chợ Kim Biên nó làm.
Thì đấy là một vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm.
Và có cái đề án.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà ở liền kề kết hợp sống và kinh doanh.
Có nhiều vật liệu gây cháy.
Cũng khiến cho việc xử lý khi xảy ra cháy nổ gặp khó khăn.
Ngoài ra, đặc thù các vụ cháy nhà dân thường xảy ra vào ban đêm.
Rất khó phát hiện hoặc phát hiện muộn dẫn đến không chữa cháy kịp thời.
Lực lượng chức năng cũng kêu gọi người dân chủ động phản ánh tố giác.
Những cơ sở doanh nghiệp kinh doanh, hộ kinh doanh cá thể.
Có hoạt động lưu giữ sản xuất hàng hóa vật liệu dễ cháy nổ.
Vi phạm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Thành phố Hồ Chí Minh đã chuẩn bị phương án chi tiết về phòng chống dịch.
Ở tất cả quy trình của hoạt động bầu cử.
Trong đó, việc chuẩn bị các phương án dự phòng là rất cần thiết trong tình hình hiện nay.
Đến thời điểm này, mọi công tác chuẩn bị bầu cử tại thành phố Thủ Đức.
Và 21 quận huyện trên địa bàn tp hcm đảm bảo đúng tiến độ.
Bên cạnh triển khai kịch bản chi tiết về phòng chống dịch covid mười chín.
Trong thời gian diễn ra bầu cử và lưu ý tình huống xảy ra dịch bệnh trong thời điểm bầu cử.
Bên cạnh đó cần chú trọng các phương án dự phòng.
tại phòng hai mươi một pháp lý không có chuột chặt cực lắm
Thứ 13 là tổ bầu cử dự phòng có quyết định chính thức, có người cụ thể, có nhân vật, có con người, có cơ cấu đàng hoàng và cũng được tập huấn bình thường. Tinh thần này thì tôi xin đề nghị để không mai mốt pháp lý không có, trục trặc cực lắm. Mà lúc đó đang bầu cử đi ra những cái quyết định đó chọn người là rất khó khăn.
Ủy ban bầu cử tp hcm lưu ý, riêng việc tổ chức ngày bầu cử.
Được xây dựng 4 kịch bản cho các khu vực địa điểm bỏ phiếu bầu cử.
Cho cử tri đang cách ly tại nhà, tại khu cách ly tập trung và nơi thực hiện cách ly xã hội.
Hoặc phong tỏa tại bệnh viện, cơ sở y tế điều trị cho bệnh nhân nghi ngờ.
Hay xác định mắc Covid-19, yêu cầu các quận huyện nắm bắt thông tin kịp thời xử lý tình huống có thể xảy ra.
Trong cái tình hình mà chúng ta phải tập trung, vừa tập trung vận động cho cái tuyên truyền bầu cử.
Chuẩn bị cho bầu cử thì vừa cái tuyên truyền cho cái việc phòng chống dịch Covid-19. Thì tôi.
Đề nghị thành phố Thủ Đức, các quận huyện, kể cả các.
chúng ta cũng phải nghiêm túc về cái tiếp tục tăng cường các phòng chống dịch covid mười chín
Tiếp tục tăng cường công tác phòng chống dịch Covid 19. Các địa phương, các đơn vị, các đồng chí cũng trên cái cơ sở đó.
Chúng ta có một cái phương án nó phù hợp với tình hình thực tiễn của địa bàn mình.
Trong thời gian tổ chức tốt hội nghị tiếp xúc cử tri.
Để các ứng cử viên gặp gỡ tiếp xúc cử tri theo quy định và vận động bầu cử.
Đảm bảo công bằng, công khai, minh bạch giữa các ứng cử viên.
Song song đó, các địa phương cũng cần chú trọng kiểm tra giám sát.
Về việc niêm yết danh sách ứng cử viên và tuân thủ quy định phòng chống dịch.
Dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Công an tỉnh Hậu Giang đã rút ra nhiều bài học kinh nghiệm về công tác chỉ huy chỉ đạo.
Bài học về sự phối hợp giữa các đơn vị địa phương, bài học về việc khơi dậy tinh thần trách nhiệm.
Sự sáng tạo, bản lĩnh của cán bộ chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Qua đó đã để lại những dấu ấn tốt đẹp trong lòng nhân dân.
Vợ mất, ông Nguyễn Văn Bé, 93 tuổi, phải sống một mình trong căn nhà đồng đội.
Được xây cất đã lâu. Con đường từ nhà ông đến Ủy ban Nhân dân phường Bình Thạnh.
Thị xã Long Mỹ dài hơn 10 cây số, phải đi đò qua nhiều kênh rạch.
Thấu hiểu hoàn cảnh của ông, cán bộ chiến sĩ công an phường Bình Thạnh đã xuống tận nhà đưa rước.
Để giúp ông thuận tiện đi làm căn cước khi có tổ cấp lưu động trên địa bàn.
Trời ơi, có cái gì bằng đã mình lớn tuổi rồi mà cái ra đi thì tiền bạc nó không có.
Ngân sách nó kém khuyết mà.
Ở địa phương chính quyền công an có cái quan tâm lo là rước.
Để những người cao tuổi để đi làm giấy cái này thì nó quý không biết bao nhiêu đó.
Và cách làm nhân văn này cũng đã xuất hiện tại các tổ cấp căn cước khác trên địa bàn toàn tỉnh.
69, 70 tuổi rồi mà bị bệnh hai cái giò.
Tôi nằm viện của trung ương 2 tháng à.
Giờ hai chân nó yếu xìu rồi đi không được.
Cũng khó đó mà anh em cũng khắc phục những cái khó khăn đó để mà tạo điều kiện cho tôi đến đây để làm.
Mình nghĩ tôi phấn khởi lắm.
Thấy đó sự là quan tâm của Đảng và ngành công an thì được quan tâm đối với nhân dân.
Thì tôi thấy cái này hết sức là phấn khởi.
Để đảm bảo kịp thời tiến độ cấp căn cước công dân do Bộ Công an giao.
Lực lượng công an xã phối hợp hỗ trợ anh em là tổ chức cấp căn cước công dân.
Thì đối với những người là tàn tật, già yếu, những người không có điều kiện đến điểm cấp căn cước công dân.
Công an xã tổ chức đưa rước để bà con được cấp căn cước công dân thuận lợi hơn.
Thì ngoài ra, tại nơi cấp căn cước công dân thì công an xã cũng đã hướng dẫn người dân cái biện pháp phòng chống dịch.
Vận động người dân.
Phải đeo khẩu trang, sát khuẩn và giãn cách an toàn.
Phần dễ thực hiện đã làm xong.
Hiện nay đang bước vào phần khó của việc thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Nhiệm vụ lúc này là phải tập trung vừa hoàn thiện xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và duy trì bổ sung cập nhật thông tin dân cư.
Đảm bảo đúng, đủ, sạch, sống.
Đồng thời làm tốt công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Nhận thức được ý nghĩa lợi ích của việc làm thẻ căn cước công dân có gắn chip điện tử.
Để nhân dân chủ động tích cực.
Đến các điểm tập trung gần nhất để được lực lượng công an thông báo.
Làm các thủ tục cấp căn cước công dân.
Ban giám đốc công an tỉnh cũng đã có chỉ đạo công an các huyện, thị xã, thành phố.
Là tăng cường lực lượng để mà làm sạch dữ liệu.
Để đảm bảo thông tin của công dân được chính xác nhất.
Qua cái công tác thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân từ trước đến nay.
Thì cho thấy là cái thực trạng là công dân thiếu ngày tháng sinh rất là nhiều.
Cho nên trong thời gian tới là.
Giám đốc chỉ đạo là phải tập trung là phối hợp với cái cơ quan tư pháp.
Để mà bổ sung thông tin về ngày tháng sinh cho công dân.
Để mà kịp thời cấp căn cước công dân.
Đến nay toàn tỉnh đã thu nhận trên 300.000 hồ sơ cấp căn cước công dân.
Đã sản xuất và nhận trên 19 thẻ căn cước từ trung ương chuyển về để trả cho công dân.
Bên cạnh đó, đã triển khai kịp thời chỉ đạo của bộ.
Về thực hiện thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân đối với nhân khẩu tạm trú.
Chúng tôi cũng đang khuyến cáo và cũng tuyên truyền cho công dân nắm được cái chủ trương của Bộ.
Là sẽ thực hiện thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân cho các đối tượng có đăng ký thường trú khác địa bàn tỉnh.
Thì khi mà công dân đến thì chúng tôi vẫn tiếp nhận hồ sơ.
Được sự chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh thì trong thời gian tới.
Thì chúng tôi sẽ thực hiện ưu tiên cấp căn cước cho công dân.
Cho những cái đối tượng là các em học sinh lớp 10.
Và các em học sinh chuẩn bị thi.
Cuối cấp và những trường hợp mất chứng minh nhân dân.
Hoặc là chứng minh nhân dân, căn cước công dân hết hạn.
Đặc biệt là trong đó là ưu tiên cho các đối tượng là.
Những người già yếu, bệnh tật không có điều kiện để đi lại.
Thì tổ cấp căn cước chúng tôi sẽ hỗ trợ.
Tại hội nghị trực tuyến sơ kết đợt 1 chiến dịch cấp căn cước công dân.
Và đánh giá tiến độ thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do Bộ Công an tổ chức mới đây.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo hai dự án cho biết.
Hiện đang là thời điểm bước vào giai đoạn gấp rút.
Thời gian hoàn thành không còn nhiều.
Công việc phía trước cấp bách và ngày càng khó khăn.
Bộ trưởng chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Phải thực hiện quyết liệt hơn nữa các giải pháp làm sạch dữ liệu dân cư.
Bảo đảm 100% dữ liệu được làm sạch.
Đúng đủ sạch sống trước ngày 1 tháng.
Bảy, bảo đảm an ninh an toàn dữ liệu.
Không được chủ quan thỏa mãn với kết quả đã đạt được.
Mà phải tiếp tục nỗ lực cố gắng hơn nữa.
Trên tinh thần vừa chạy vừa xếp hàng.
Để hoàn thành mục tiêu đề ra.
Đặc biệt phải thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Trong quá trình cấp căn cước công dân.
Thưa quý vị, khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thì điều quan trọng nhất là mỗi chúng ta cần phải tập trung.
Đồng thời, mỗi khi sang đường phải đặc biệt quan sát.
Các hướng di chuyển của các phương tiện khác.
Chỉ lơ là một chút là cũng có thể dẫn đến.
Tai nạn giao thông. Ngay lập tức.
Sau clip sau đây sẽ là một ví dụ rất điển hình.
Clip được camera hành trình ghi lại ngày 8 tháng 5.
Tại đường Phạm Văn Đồng hướng lên cầu vượt Mai Dịch.
Thuộc địa phận Hà Nội.
Người điều khiển xe máy do không quan sát.
Và không bật xi nhan khi chuyển làn.
Đã va chạm với ô tô di chuyển cùng chiều.
Sau khi va chạm nhẹ.
Người phụ nữ điều khiển xe máy vẫn giữ được tay lái.
Nên không xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Một tình huống nhắc nhở mỗi chúng ta.
Phải đặc biệt chú ý khi chuyển hướng.
Để sang đường.
Chuyển sang các tin tức giao thông đáng chú ý khác.
do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín
Mới đây Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Vừa ra thông báo về việc tạm dừng tổ chức.
Các kỳ sát hạch để cấp giấy phép lái xe.
Trên toàn địa bàn thành phố.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu.
Các trung tâm sát hạch để cấp giấy phép lái xe.
Tạm dừng tổ chức các kỳ sát hạch.
Để cấp giấy phép lái xe cơ giới đường bộ.
Do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức.
Kể từ ngày 12 tháng 5.
Để phòng ngừa dịch bệnh covid mười chín.
Các đơn vị phối hợp với phòng quản lý phương tiện.
Và người lái, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Trong việc điều chỉnh lại lịch sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe.
Bố trí lịch sát hạch phù hợp.
Trong thời gian sớm nhất.
Chuẩn bị bước vào mùa mưa bão.
Để phòng ngừa các nguy cơ tiềm ẩn về tai nạn.
Giao thông đường thủy nội địa.
Phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội.
Đã yêu cầu các đơn vị trên địa bàn thành phố.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm.
Nhất là tại khu vực bến đò, bến khách ngang sông.
Và các bến bãi khai thác vật liệu xây dựng.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Truyền hình Công an Nhân dân.
Bến phà Vạn Phúc, huyện Thường Tín.
Là một trong những bến phà ngang sông.
Có lưu lượng hành khách lưu thông qua lại rất đông.
Trung bình mỗi tháng sẽ tổ chức vận chuyển.
Hàng nghìn lượt hành khách qua sông.
Kết nối các huyện Thanh Trì, Thường Tín.
Để sang tỉnh Hưng Yên.
Trong mỗi ca tuần tra hàng ngày.
Tổ công tác của đội cảnh sát đường thủy số 2.
Thường xuyên kiểm tra đột xuất.
Việc chấp hành các quy định về giao thông đường thủy.
Cũng như tuyên truyền nhắc nhở chủ bến.
Và hành khách tuân thủ phòng chống dịch COVID-19. Về cái phần kiểm tra về lực lượng chức năng thì cũng thỉnh thoảng tôi xuống đây là cũng.
Thấy là họ cũng xít sao trong cái việc kiểm tra và đôn đốc.
Các bến đò nói chung.
Bởi vì tôi có đi qua bến đò này cũng nhiều.
Và một số bến đò.
Tôi thấy là tốt mà.
Đây là tốt cho người dân.
Rất là tốt cho người dân.
Bởi vì đây là cái an toàn cho tính mạng của người dân.
Đội chúng tôi đã thường xuyên bố trí.
Từ 2 đến 3 tổ công tác.
Kiểm tra bến thủy nội địa.
Cả bên tuyến sông Đuống và sông Hồng.
Trong đó đặc biệt chú trọng.
Bến vật liệu xây dựng và bến khách ngang sông.
Hiện tại chúng tôi vừa kết hợp.
Kiểm tra tuyên truyền về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Hai nữa là tuyên truyền.
Vận động bà con tham gia giao thông.
Trên bến khách ngang sông.
Và để phòng chống Covid 19.
Chúng tôi đã thành lập một cái tổ.
Đi phát khẩu trang cho bà con.
Trên các bến đò.
Để đảm bảo phòng chống dịch Covid.
Thật tốt và không để lây lan dịch bệnh.
Theo thống kê.
Trong tổng số hơn 80 km đường sông.
Do đội cảnh sát đường thủy số 2 quản lý.
Thì có đến 13 bến khách ngang sông.
Cùng các bến bãi.
Tập kết vật liệu xây dựng.
Khác với đường bộ.
Tai nạn giao thông đường thủy ít khi xảy ra.
Nhưng khi đã xảy ra rồi.
Thì hậu quả sẽ rất thảm khốc.
Bởi vậy, đòi hỏi công tác kiểm tra xử lý vi phạm.
Càng phải được lực lượng chức năng.
Duy trì thường xuyên, liên tục và nghiêm túc.
Chúng tôi đã rà soát.
Lập danh sách các cái bến trọng điểm.
Đặc biệt các bến không có giấy phép.
Hoặc là không đảm bảo an toàn giao thông.
Trong tháng vừa rồi chúng ta đã kiểm tra.
Xử lý 6 bến vật liệu xây dựng.
Và 4 bến khách ngang sông.
Trong đó thì phát hiện vi phạm.
Thứ nhất là các cái bến còn.
Một số cái trang thiết bị.
Nó còn hơi sơ sài.
Hai nữa là vắng lực lượng chức năng.
Thì các cái bến khách ngang sông.
Các chủ bến còn chưa phát áo phao.
Cũng như là bà con còn.
Một số người còn chưa mặc hết áo phao.
3 tháng đầu năm nay.
Riêng đội cảnh sát đường thủy số 2.
Đã lập biên bản xử phạt hơn.
1.200 trường hợp vi phạm về trật tự.
An toàn giao thông đường thủy nội địa.
Khi mùa mưa bão kéo về.
Cũng là thời điểm các đối tượng cát tặc.
Nhen nhóm hoạt động mạnh trở lại.
Các tổ tuần tra đường thủy đã được huy động.
Tăng cường lực lượng, ứng trực khép kín.
Thời gian, địa bàn để kịp thời đấu tranh.
Phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi.
Khai thác cát trái phép, giữ vững bình yên sông nước.
Thưa quý vị, trong suốt quá trình.
Thực hiện đợt cao điểm cấp căn cước công dân.
Bên cạnh hình ảnh đẹp về những cán bộ.
Ngày đêm miệt mài cùng với những con với.
Con số với đường vân.
Đâu đó thì vẫn xuất hiện nhiều câu chuyện ý nghĩa.
Thể hiện tinh thần vì nhân dân phục vụ.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện.
Được nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ghi nhận tại các điểm cấp căn cước công dân.
Của công an huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Và câu chuyện trong phóng sự ngay sau đây.
Cũng sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Đã hơn 3 tuần trôi qua.
Nhưng chị Trần Mỹ Thanh.
Ngụ ấp Tường 1, xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long.
Vẫn chưa hết vui mừng và xúc động.
Khi được trao trả lại số tài sản.
Mà mình đã đánh rơi trong quá trình đi làm căn cước công dân.
Trước đó, vào sáng ngày 18 tháng 4,
Chị Trần Mỹ Thanh đến công an huyện Phước Long.
Để làm các thủ tục cấp căn cước công dân.
Sau khi hoàn tất các thủ tục.
Từ nộp hồ sơ, chụp ảnh, lấy dấu vân tay.
Chị về nhà của mình thì phát hiện.
Đã đánh rơi một chiếc lắc vàng 24K.
Trọng lượng 4 chỉ.
Một đôi bông tai vàng 18K trọng lượng 7 phân.
Với tổng trị giá hơn 20 triệu đồng.
Do thời điểm làm căn cước công dân.
Có rất đông người dân.
Lại phải làm nhiều khâu để hoàn tất thủ tục.
Nên bản thân chị Thanh cũng không nhớ.
Là mình bị rơi trang sức khi nào.
Và cũng không nghĩ là sẽ có thể tìm lại được.
Em đi làm với căn cước thì có làm mất.
Em nghĩ là lúc đó mất rồi.
Thấy đông quá.
Chắc nghĩ là mình sẽ không tìm được.
Rồi đi về thì nghe.
Công an ở đây.
Ảnh có báo là.
Ảnh nhặt được cái số vàng.
Mà mình đã mất.
Đến đây thì các anh.
Cũng thương tình.
Đã trao lại cho em thì em.
Chỉ còn biết cách là cảm ơn.
Các anh thôi.
Ngoài ra thì em tưởng là.
Cái số vàng đó là mất rồi.
Nhưng mà nhờ các anh.
Trao trả lại cho em thì em rất là cảm ơn các anh.
Đến chiều cùng ngày.
Đồng chí Thiếu tá Nguyễn Lê Hòa Quế.
Cán bộ đội tổng hợp của Công an huyện Phước Long.
Được trưng dụng để tham gia chiến dịch cấp căn cước công dân.
Trong quá trình hướng dẫn bà con nộp hồ sơ thủ tục.
Để cấp căn cước công dân.
Đồng chí Quế đã nhặt được một chiếc túi nhỏ màu đỏ.
Bên trong có một số trang sức bằng vàng.
Sau khi báo cáo lên ban chỉ huy công an huyện.
Đồng chí Quới trực tiếp kiểm tra lại.
Thông tin số công dân đến làm căn cước.
Trong ngày 18 tháng 4.
Qua đó xác định số trang sức là do chị Trần Mỹ Thanh.
Đánh rơi trong quá trình làm căn cước công dân.
Vào sáng sớm. Qua quá trình cấp căn cước thì đến khoảng tối khoảng 10 giờ rưỡi thì có một chị gái lại trình báo là mất cái.
Có hướng dẫn chị về xã xác nhận về nhân thân và lai lịch, rồi đến và liên hệ lập biên bản và cho trả mà của đến rơi. Em thấy là không những các anh đấu tranh với các tội phạm mà còn vì dân. Nói chung là vì dân, em cứ thấy rất là tự hào vì các anh thôi. Nói chung là các anh cố gắng hết sức mình vì dân, thương dân, thấy em rất là vui. Chiến dịch cấp căn cước công dân.
Vẫn đang trong giai đoạn quyết liệt.
Đòi hỏi sự nỗ lực cố gắng của toàn lực lượng.
Hành cùng chiến dịch.
Những việc làm như đồng chí Thiếu tá Nguyễn Lê Hòa Quế.
Mặc dù là hành động nhỏ.
Nhưng lại có một ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Góp phần tô thắm thêm hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.